Tục phiên tòa phúc thẩm cựu Chủ tịch UBND thành phố Hà Nội Nguyễn Đức Chung vào sáng ngày hôm nay 21 tháng 6, đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân cấp cao tại Hà Nội giữ quyền công tố đã trình bày quan điểm giải quyết vụ án. Trong đó, Viện Kiểm sát đề nghị hội đồng xét xử cấp phúc thẩm không chấp nhận.
Theo đại diện Viện Kiểm sát, sau khi bị tòa sơ thẩm tuyên 8 năm tù.
Ông Nguyễn Đức Trung gửi đơn kháng cáo toàn bộ bản án sơ thẩm.
Và cho rằng mình không phạm tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Theo Viện Kiểm sát, lời khai của các bị cáo tại phiên tòa, lời khai của những người liên quan.
Cùng các tài liệu có trong hồ sơ vụ án đã đủ căn cứ kết luận bị cáo Nguyễn Đức Trung.
Với chức năng nhiệm vụ là Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Đã lựa chọn công nghệ xử lý nước ô nhiễm của công ty Watch Water của Đức.
Tổ chức đoàn tham quan, thử nghiệm, đặt hàng sản xuất ra chế phẩm Ridosite 3C.
Để sử dụng vào việc xử lý ô nhiễm nước tại thành phố.
Sau đó, bị cáo Nguyễn Đức Trung chỉ đạo Võ Tiến Hùng mua chế phẩm Ridosite 3C.
Thông qua công ty Arctic, công ty trung gian do Nguyễn Trường Giang làm giám đốc.
Là công ty gia đình với động cơ vụ lợi gây thiệt hại nghiêm trọng.
Đến tài sản của nhà nước, tổng giá trị thiệt hại là hơn 36 tỷ đồng.
Công an thành phố Hải Dương, tỉnh Hải Dương cho biết đơn vị đang điều tra làm rõ.
Vụ việc có dấu hiệu tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Trong quán karaoke làm một người tử vong.
Trước đó khoảng 7 giờ ngày 15 tháng 6, Công an thành phố Hải Dương tiếp nhận tin báo.
Của Bệnh viện Đa khoa tỉnh về việc một cô gái 19 tuổi.
trú tại huyện Châu Phú, tỉnh An Giang, được một nhóm người đưa đến cấp cứu.
Nhưng được các bác sĩ xác định là tử vong ngoại viện.
Kết quả xác minh ban đầu, cơ quan công an cho biết khoảng 23 h 20 phút ngày 14 tháng.
Sáu, nạn nhân cùng 5 người khác hát karaoke tại quán Thanh Thảo.
Địa chỉ tại xã Quyết Thắng, thành phố Hải Dương.
Sau khi hát, hai khách có mặt trong phòng là Cao Văn Dũng và Phạm Văn Hùng.
Đã lấy ra 6 viên ma túy tổng hợp để mọi người sử dụng rồi nằm nghỉ ngay tại phòng.
Đến sáng ngày 15 tháng 6, mọi người phát hiện cô gái bất tỉnh.
Nên đưa đi cấp cứu nhưng đã tử vong trước đó.
Tòa án Nhân dân tỉnh Đắk Lắk vừa mở phiên xử sơ thẩm vụ án hình sự.
Đối với bị cáo Nguyễn Xuân Thủy, trú tại phường Tự An, thành phố Buôn Ma Thuột.
Về tội giết người.
Theo cáo trạng, khoảng 8 giờ 30 phút ngày 19 tháng 7 năm 2021.
Thủy đi qua nhà của ông Lê Tuấn, trú tại phường.
Đường Phạm Hồng Thái, phường Tự An để tìm chị gái.
Khi đi, Thủy cầm theo một khúc gỗ dài 91 cm.
Khi đến nhà ông Tuấn, hai bên xảy ra mâu thuẫn dẫn đến đánh nhau.
Trong lúc vật lộn, Thủy dùng hung khí đánh tử vong ông Tuấn.
Căn cứ vào các tình tiết có trong hồ sơ vụ án và diễn biến tại phiên tòa.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Nguyễn Xuân Thủy 20 năm tù giam.
Sáng nay 21 tháng 6, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thoại Sơn.
Tỉnh An Giang cho biết.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và thực hiện lệnh bắt tạm giam Trần Duy Quân.
Sinh năm 1989, thường trú tại ấp Hòa An, xã Hòa Lạc, huyện Phú Tân, tỉnh An Giang.
Về tội tham ô tài sản.
Theo thông tin từ cơ quan điều tra, Trần Duy Quân là nhân viên của công ty.
Trách nhiệm hữu hạn một thành viên lương thực Thoại Sơn.
Với nhiệm vụ trực tiếp quản lý công nợ nông dân.
Thu hồi công nợ chuyển giao về công ty, đối chiếu số liệu theo yêu cầu.
Lợi dụng điều đó, khoảng thời gian từ tháng 5.
Đến tháng 7 năm 2021, Trần Duy Quân đã thu công nợ.
Của 12 người dân trên địa bàn huyện Cờ Đỏ, thành phố Cần Thơ.
Với tổng số tiền trên 483 triệu đồng.
Tuy nhiên, Quân chỉ nộp lại cho công ty khoảng 164 triệu đồng.
Và giữ lại số tiền trên 319 triệu đồng để sử dụng vào mục đích cá nhân.
Hiện vụ việc đang được cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thoại Sơn.
Tỉnh An Giang tiếp tục điều tra làm rõ và xử lý theo quy định của pháp luật.
Công an tỉnh Bắc Kạn vừa phối hợp.
Với đồn biên phòng cửa khẩu Trà Lĩnh tiến hành bàn giao.
Công dân Trung Quốc nhập cảnh trái phép cho lực lượng chức năng nước bạn.
Trước đó, tại địa phận xã Quân Hà, huyện Bạch Thông, tỉnh Bắc Kạn.
Công dân Trung Quốc bị phát hiện nhập cảnh trái phép.
Khi đang di chuyển trên hai xe ô tô do Lý Văn Vũ và Lê Huy Du điều khiển.
Ngay sau khi phát hiện vụ việc, lực lượng chức năng đã tiến hành xác minh.
Làm rõ đối với hành vi nhập cảnh trái phép.
Các tỉnh thành trên cả nước đã cho mở cửa trở lại các hoạt động du lịch tham quan.
Đây là thời điểm chính trong mùa hè này.
Và tại mỗi điểm du lịch, đặc biệt là khu du lịch biển.
Mỗi ngày đón hàng trăm nghìn lượt du khách.
Công tác đảm bảo an ninh trật tự, an toàn giao thông.
Được lực lượng chức năng triển khai đồng bộ giúp cho du khách có mùa du lịch an toàn và vui tươi.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân tại Cửa Lò, Nghệ An.
Biển Cửa Lò là một trong những địa điểm luôn thu hút lượng lớn khách đến tham quan và nghỉ dưỡng vào mùa du lịch.
Nhằm đảm bảo an ninh tại khu du lịch nói chung, công tác giám sát và quản lý hành chính luôn được chú trọng.
Các cơ sở lưu trú trên địa bàn được lực lượng chức năng kiểm tra thường xuyên.
Để nắm bắt cụ thể số lượng du khách đến và đi.
Đồng thời ngăn chặn và xử lý nếu cơ sở tự ý tăng giá không đúng với quy định.
Các tổ công tác đến các cơ sở lưu trú để ký cam kết, hướng dẫn, tuyên truyền và cài đặt tài khoản cho đến nay là 100% cơ sở lưu trú trên địa bàn.
Công tác thông báo lưu trú trên cổng dịch vụ công.
Cái này là một cái cải cách hành chính mà phục vụ cho các cơ sở không phải đi lại.
Để được các cơ sở nhân dân rất đồng tình và ủng hộ trong cái nội dung này.
Đối với công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Các tổ công tác được phân công nhiệm vụ kết hợp với tuần tra kiểm soát.
Vừa cắm chốt phân luồng.
Hướng dẫn điều tiết giao thông, giữ gìn trật tự công cộng.
Và xử lý các trường hợp vi phạm các lỗi như dừng đỗ sai quy định, vi phạm nồng độ cồn khi lái xe.
Đối với điểm du lịch, xe điện là loại phương tiện được hoạt động nhằm phục vụ việc di chuyển tham quan của du khách.
Để đảm bảo an ninh an toàn, trật tự vận tải, nâng cao chất lượng dịch vụ phục vụ du khách.
Các tổ công tác tăng cường kiểm tra, xử lý xe điện bốn bánh vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Các phương tiện xe điện hoạt động trái phép trên tuyến, các xe không đủ điều kiện và không được cấp phép hoạt động.